Trả lời câu hỏi của phóng viên về những ý kiến, thông tin gần đây liên quan đến hoạt động dầu khí của Việt Nam.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết, hoạt động dầu khí liên quan của Việt Nam diễn ra tại khu vực biển.
Hoàn toàn thuộc quyền chủ quyền và quyền tài phán của Việt Nam, được xác lập phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Việt Nam đề nghị các bên liên quan tôn trọng các quyền, lợi ích chính đáng hợp pháp của Việt Nam.
Và cùng nỗ lực đóng góp tích cực và thiết thực vào việc duy trì hòa bình và hợp tác ở Biển Đông.